Từ đầu năm đến nay, tình hình thời tiết trên địa bàn tỉnh Hà Giang diễn biến khá phức tạp.
Mưa lớn gây sạt lở, sạt lún đã làm thiệt hại không nhỏ về người cũng như là tài sản của nhà nước và nhân dân.
Tổng thiệt hại ước tính đến thời điểm này là gần 50 tỷ đồng.
Theo thống kê của Văn phòng Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Hà Giang.
Trong 6 tháng đầu năm 2017, mưa lũ đã làm 8 người chết và mất tích, 7 người bị thương.
Đồng thời ảnh hưởng tới 172 nhà dân, trong đó có 3 nhà bị sập đổ hoàn toàn, 10 nhà phải di rời, trên 100 nhà bị tốc mái.
Về sản xuất nông lâm nghiệp, hàng nghìn hecta ngô lúa bị mất trắng, ngập úng.
Về giao thông, tại các tuyến đường như quốc lộ 4C, quốc lộ 34, tuyến đường Minh Ngọc Mậu Duệ bị sạt lở.
Ước tính tổng khối lượng 50 mét khối đất đá.
Về hệ thống đường giao thông nông thôn bị sạt lở, sụt lún với khối lượng hàng chục nghìn mét khối đất đá.
Xảy ra tại các huyện Bắc Mê, Quang Bình, Yên Minh, Mèo Vạc, Xín Mần, Vị Xuyên.
Tổng thiệt hại ước tính là gần 50 tỷ đồng.
Thực tế, phần lớn thiệt hại chỉ từ đầu đợt mưa lũ từ ngày 14 tháng 6 cho tới ngày 1 tháng 7.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn Hà Giang tiếp tục theo dõi thống kê tất cả thiệt hại do mưa lũ kéo dài.
Để có phương án hỗ trợ kịp thời, để nhân dân sớm ổn định cuộc sống.
Đồng thời kêu gọi nhân dân trên địa bàn tỉnh Hà Giang cũng như cả nước chung tay góp sức giúp bà con khắc phục ảnh hưởng do mưa lũ.